Hầu hết các nhà lãnh đạo APEC đều đánh giá cao và ủng hộ những sáng kiến và chủ đề Việt Nam đưa ra cho năm APEC hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp này, truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại sứ Ivan Pomaleu.
Quan chức cao cấp của Papua New Guinea tại APEC, một trong ba đại diện đến từ Papua New Guinea.
Nền kinh tế sẽ là nước chủ nhà của APEC hai nghìn mười.
Xin chào đại sứ, xin ông cho biết đánh giá của mình về chủ đề của APEC năm nay.
Là tìm động lực mới, vun đắp tương lai chung.
Tôi tin rằng Việt Nam đã làm rất tốt với khẩu hiệu tìm động lực mới vì tương lai chung.
Apec cần tìm chú trọng vào những vấn đề cốt yếu khiến tăng trưởng toàn cầu vẫn chững lại.
APEC vẫn tiếp tục là một nhân tố quan trọng thúc đẩy kinh tế khu vực.
Và tôi nghĩ rằng Việt Nam đã tạo ra những sáng kiến quan trọng cho tương lai APEC.
Chúng ta cùng chia sẻ tương lai chung.
Khi khu vực có tăng trưởng tốt sẽ tác động tích cực tới từng nền kinh tế và cả thế giới.
Thương mại và đầu tư là những thành tố quan trọng của nền kinh tế toàn cầu.
Và tôi nghĩ rằng phải chúc mừng Việt Nam vì đã đề ra những trọng tâm ưu tiên.
Bao gồm tăng trưởng, bao trùm ở các khía cạnh kinh tế, xã hội và tài chính.
Ông nghĩ thế nào về vai trò điều phối của Việt Nam đối với các chương trình nghị sự của APEC?
Chúng tôi chúc mừng Việt Nam bởi những gì các bạn đã làm được trong công tác phối hợp.
Để thúc đẩy các sáng kiến tăng trưởng bao trùm và bền vững trong suốt một năm qua.
Để mang lại những kết quả đó tới tuần lễ cấp cao này.
Chúng tôi đã duy trì sự trao đổi với Việt Nam trong 12 tháng qua.
Và đã học hỏi được khá nhiều kinh nghiệm từ các bạn.
Papua New Guinea đang chuẩn bị cho năm APEC 2015.
Những thuận lợi và thách thức nào đã được đặt ra?
Papua New Guinea đã chuẩn bị cho APEC từ 2 năm trước.
Và làm việc rất chặt chẽ với Việt Nam để tiếp tục những gì Việt Nam đã làm tại APEC hai nghìn mười.
Và theo những quy tắc của Ban thư ký APEC.
Đó là tiếp tục cho chủ đề về bao trùm và tăng trưởng bền vững cùng với nền kinh tế số.
Tuy nhiên, do sự khác biệt về văn hóa cũng như chính trị.
Cách tổ chức của Papua New Guinea sẽ có phần khác biệt so với Việt Nam.
Về mặt chính sách, chúng tôi rất hào hứng với những gì có thể làm và đúc rút kinh nghiệm.
Và đúc rút kinh nghiệm từ Việt Nam và những sáng kiến mới mà chúng tôi sẽ đưa ra.
Ví dụ như việc tổ chức các sự kiện ở các thành phố khác nhau là cơ hội để giới thiệu về đất nước và con người.
Như các bạn đã cho chúng tôi tới Hà Nội, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Tuy nhiên, có một thách thức là chúng tôi là một nền kinh tế còn khá nhỏ.
Nên phần lớn các sự kiện sẽ ở thủ đô, nhưng chúng tôi sẽ chú trọng đến nâng cao chất lượng các cuộc họp.
Vậy thì định hướng cơ bản cho những chủ đề và ưu tiên của APEC 2018 là gì, thưa ông?
Chủ đề của chúng tôi đang hướng tới là tạo cơ hội bao trùm.
Bình đẳng và tận dụng cơ hội nền kinh tế số.
Khối lượng công việc của chúng tôi là rất lớn.
Nhưng chúng tôi rất vui vì Việt Nam đã tạo dựng một lộ trình vững chắc cho vấn đề kỷ nguyên số.
Chúng tôi tin tưởng rằng mình sẽ kế thừa và đưa ra những sáng kiến mới để thúc đẩy chủ đề này.
Ngoài ra, tập trung vào phát triển bền vững, cải cách thể chế.
Hướng đi cho APEC hậu Bogo 2020 cũng là một chương trình nghị sự quan trọng.
Vâng, xin cảm ơn.
Ông.